Một vụ nổ khí ga làm 10 người bỏng vừa xảy ra tại xã Tả Văn Chư, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Các nạn nhân đều bị bỏng sâu từ 10 đến 20% và đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 14 tháng 6, có 10 người thân trong họ tộc tập trung ăn uống tại nhà anh Thào Xeo Sùng.
Ở thôn Xà Ván Sử Mần Khang, xã Tả Văn Chư, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đến khoảng 20 giờ 30, anh Sùng phát hiện bình ga của gia đình bị hở nên khóa van lại và bật lại bếp ga.
Do lượng ga thoát ra ngoài lớn nên khi anh Sùng bật bếp đã bắt lửa và phát nổ.
Vụ nổ làm tất cả 10 người trong họ tộc đều bị bỏng, trong đó có 3 trẻ em.
Vụ cháy nổ cũng thiêu dụi nhiều đồ dùng sinh hoạt và làm bay mái ngói bro xi măng của gia đình.
Ngay sau khi vụ nổ khí ga xảy ra, lãnh đạo huyện và một số tổ chức đoàn thể của huyện Bắc Hà đã đến thăm hỏi.
Động viên các nạn nhân bị bỏng đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Hà.